Do điều kiện địa chất phức tạp, khai thác xuống sâu, áp lực lớn, tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ khí mỏ, TKV chủ động các giải pháp công nghệ trong sản xuất.
Tiêu biểu đã đưa hệ thống kiểm soát khí cháy nổ metan CH4 tự động vào hầm lò, giúp TKV làm chủ việc đánh giá hàm lượng khí metan trong các vỉa than.
Nhờ đó, hàng loạt hệ thống tự động quan trắc khí metan tập trung đã được đưa vào hoạt động ở hầu hết các mỏ hầm lò và kết nối với mạng Internet để giám sát từ xa.
Việc thành lập Trung tâm An toàn mỏ cũng đưa trình độ công nghệ quản lý khí mỏ của TKV ngang tầm các nước phát triển trong khu vực và thế giới.
Thực tế hiện nay, tùy thuộc vào điều kiện địa chất và diện sản xuất của từng mỏ, một số đơn vị như công ty cổ phần than Vàng Danh, công ty than Nam Mẫu, công ty than Dương Huy cũng tăng cường đầu tư cơ giới hóa từng phần cho những lò chợ khấu than bằng máy công suất 450.000 đến 600.000 tấn một năm.
Bên cạnh đó, các đơn vị ngành than còn áp dụng chống lò bằng cột thủy lực, giá khung di động.
Giàn chống tự hành hiện đại, dần thay thế lao động thủ công, nâng cao chỉ số an toàn cho người lao động, chủ động áp dụng công nghệ chống vì thủy lực thay chống gỗ, góp phần giảm tổn thất, tăng sản lượng khai thác.
Các đơn vị đã làm chủ công nghệ, đào tạo đội ngũ cán bộ kỹ thuật có đủ trình độ, năng lực, đáp ứng yêu cầu đổi mới và vận hành thiết bị tiên tiến trong khai thác.
Công ty cổ phần than Hà Lầm hiện là đơn vị đi đầu trong việc ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất, thực hiện cơ giới tự động hóa, tin học hóa của TKV.
Đến nay, công ty đã có hai lò trợ cơ giới hóa, công suất 1,8 triệu tấn than trên một năm.
Đây là hai lò trợ cơ giới hóa có công suất lớn nhất tính đến thời điểm hiện tại của TKV.
Nhờ có hai lò chợ cơ giới hóa đã giúp công ty ổn định sản lượng, nâng cao năng suất cho người lao động.
Với mục tiêu xuyên suốt là an toàn, đổi mới và phát triển.
Năm 2020, năm đặc biệt khó khăn vì dịch bệnh COVID-19.
Nhưng Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam TKV đã rất quan tâm đến các biện pháp đảm bảo phòng chống dịch bệnh.
Để người lao động gắn bó với ngành than.
Tất cả trong vấn đề sản xuất phải đưa cái công tác an toàn cũng như là đảm bảo về an ninh trật tự lên hàng đầu.
Và làm tốt công tác môi trường trong quá trình sản xuất.
Có thể nói, trong thời gian vừa qua, Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam TKV đã sát cánh cùng thợ mỏ.
Quan tâm đến đời sống thu nhập của công.
Nhân dẫn đến kết quả khai thác kinh doanh của tập đoàn đạt kế hoạch.
Đây là một tín hiệu vui trong một năm được đánh giá là rất khó khăn của nhiều ngành kinh tế.
Trước những diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19.